Dự án hồ chứa nước Bản Lải nằm trên địa bàn hai huyện Lộc Bình và Đình Lập của tỉnh Lạng Sơn.
Công trình này được khởi công từ tháng 10 năm 2018 và hiện đang được đẩy nhanh tiến độ thi công để hoàn thành vào quý 1 năm 2019.
Hồ Bản Lải có tổng mức đầu tư gần 3 tỷ đồng, thực hiện từ năm 2018 đến năm 2019.
Hồ có dung tích chứa là 164,3 triệu mét khối nước, thuộc loại hồ thủy lợi đa mục tiêu, có nhiệm vụ chống lũ tiểu mãn và lũ sớm, giảm lũ chính vụ cho thành phố Lạng Sơn và vùng phụ cận.
Cũng như tạo nguồn cấp nước sinh hoạt cho hơn 122.000 người và cấp nước công nghiệp quy mô 35.470 m ba một ngày đêm.
Để đảm bảo tiến độ thi công thì chúng tôi, ban quản lý dự án thì cũng cùng với nhà thầu đã lập một tiến độ thi công chi tiết theo tuần.
Từ cái tiến độ đó thì đã bố trí về nhân lực, về thiết bị máy móc, thì toàn bộ cán bộ công nhân viên là tập trung cao độ đảm bảo hoàn thành cái công trình đầu mối này là trong tháng 2 năm 2.
Trong quá trình thi công công trình hồ nước Bản Lải cũng gặp nhiều khó khăn, vướng mắc, nhất là công tác giải phóng mặt bằng.
Hơn 300 hộ dân tại hai huyện Đình Lập và Lộc Bình bị ảnh hưởng phải di rời khỏi lòng hồ.
Và hơn 1
trong quá trình thi công trình hồ nước bản lải cũng gặp nhiều khó khăn vướng mắt nhất là công tác giải phóng mặt bằng
Chính quyền tỉnh Lạng Sơn nói chung cũng như hai huyện Lộc Bình và Đình Lập nói riêng.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu đúng về các chủ trương, chính sách đền bù của nhà nước.
Nhanh chóng di rời, bàn giao mặt bằng, bảo đảm cho công trình trọng điểm có thể đi vào hoạt động vào quý I năm 2021.